Khối không khí lạnh yếu đi, vùng gió mạnh trên mực 5.000 m cũng không còn hoạt động mạnh.
Vì thế trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, với miền Trung mưa chỉ còn xảy ra ở các tỉnh từ Quảng Bình.
Trở vào đến phần phía bắc của tỉnh Quảng Nam. Với diện mưa ở mức giải rác và lượng mưa thấp phổ biến dưới 5 mm.
Sang đến ngày mai, khi không khí lạnh tiếp tục suy yếu, cộng thêm sự phát triển và mở rộng trở lại của vùng áp thấp phía Tây.
Miền Trung gần như là dứt hẳn mưa.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Về trưa và chiều còn có lúc giảm mây, trời hửng nắng nhẹ, nhiệt độ tăng lên mức 20 hai mươi 23 độ.
Trong khi ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi, từ trưa và chiều mai trời có nắng.
Và nhiệt độ sẽ tăng lên mức 25 hai mươi bảy độ.
Còn các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận trời nắng sớm.
Nên nhiệt độ khá cao, phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục chịu sự chi phối của khối không khí biển ổn định.
Ngăn cản sự hình thành và phát triển của mây.
Khiến cho Nam Bộ và Tây Nguyên đều có nắng từ sớm.
Tây Nguyên nhiệt độ phổ biến trong khoảng 31 ba mươi hai độ.
Còn khu vực Nam Bộ nhiệt độ là 32 ba mươi năm độ.
Trời sẽ nắng nóng về trưa và chiều.
Trên biển, khối không khí lạnh yếu đi, gió trên các vùng biển cũng giảm dần về cấp độ.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió giảm còn mức cấp 5, trời không mưa.
Nhiệt độ từ 24 đến 28 độ.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc cũng duy trì mức cấp 4 đến cấp 5.
Mưa rông không xuất hiện, tầm nhìn xa phổ biến trên mức 10 km.
Nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 26 đến 31 độ.
Rất thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân trên khu vực biển này.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.